Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn tỉnh Lạng Sơn, từ 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xuống thấp ở mức từ 5 đến 7 độ C.
Đặc biệt là khu du lịch Mẫu Sơn, nhiệt độ giảm còn 2 độ C.
Hơn 140.000 học sinh thuộc các trường mầm non và tiểu học trên địa bàn tỉnh.
Đã được nghỉ học vì rét đậm rét hại.
Tại các điểm trường trên địa bàn toàn tỉnh đã chủ động thông báo nghỉ học.
Tới tất cả các học sinh và cha mẹ học sinh bằng nhiều hình thức.
Sở Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các nhà trường có biện pháp chống rét cho các phòng học.
Các bếp ăn bán chú phòng y tế bảo đảm đồ ăn nóng ấm, thuốc men.
Phòng khi học sinh bị ốm trong trời lạnh.
Các trường học không được tổ chức các hoạt động ngoài trời trong thời tiết rét đậm.
Trong những ngày tới, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lạng Sơn yêu cầu căn cứ vào thời tiết mỗi vùng.
Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện, thành phố chỉ đạo các nhà trường.
Có thể điều chỉnh thời gian học sao cho học sinh không phải đến trường quá sớm.
Trường hợp học sinh đến muộn vì lý do thời tiết, cần thu xếp để học sinh vẫn được vào lớp học.
Dự báo trong những ngày tới, thời tiết Lạng Sơn vẫn tiếp tục rét.